Thưa quý vị, đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý thị trường tp Hcm.
Phối hợp với công an tp Hcm đã phát hiện tạm giữ hơn 1.900 sản phẩm.
Có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu lớn đang được bảo hộ tại Việt Nam.
Trước đó vào trưa ngày 3 tháng 11, kiểm tra điểm kinh doanh và chứa chữ hàng hóa.
Nhật Si 68 nằm trên đường Phạm Văn Đồng, phường Linh Đông, tp Thủ Đức.
Do ông Nguyễn Khánh Hồng Linh sinh năm 1993 là chủ kinh doanh.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 1.900 sản phẩm áo, giày và dép, túi xách.
Có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu đang được bảo hộ tại Việt Nam như Gucci, Dior.
Tổng giá trị hàng hóa là hơn 195 triệu đồng.
Chủ cơ sở cho biết số hàng hóa trên được mua trôi nổi trên thị trường trong nước.
Không có hóa đơn chứng tử, không rõ thông tin người bán.
Với hành vi vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu, đối tượng Nguyễn Thành Tâm.
Sinh năm 1974, trú tại quận Bình Tân, tp hcm.
Đã bị công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Vào lúc h 25 phút ngày năm tháng mười một, trên tuyến quốc lộ Nam sông Hậu.
Thuộc địa bàn ấp An Ninh, thị trấn An Lạc Thôn, huyện Kế Sách.
Lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô 7 chỗ, bên trong có 10.200 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Và qua kiểm tra thì lực lượng chức năng còn phát hiện xe ô tô vận chuyển số thuốc lá trên.
Mang biển số giả được lắp trồng lên biển số thật của xe là.
mươi bảy A 12909. Tâm khai nhận điều khiển phương tiện và vận chuyển thuê số thuốc lá trên.
Hiện công an huyện Kế Sách đang mở rộng điều tra và làm rõ những người có liên quan.
Thưa quý vị, dù đã đặt cọc tiền thuê trọ nhưng mà khi đến nhận phòng.
Thì nhóm sinh viên gần 30 người ở các tỉnh thành phố khác nhau mới phát hiện là mình bị lừa đảo.
Và người đứng ra để cho thuê phòng trọ chỉ là đối tượng thuê phòng tại đây và đã bỏ trốn.
Đây không phải là thủ đoạn lừa đảo mới.
Nhưng lại rất phổ biến, đặc biệt trong thời điểm này khi mà các sinh viên mới lên nhập học.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Vào đầu tháng 10, một nhóm sinh viên đến nhận phòng trọ tại phố Đông Thiên.
Phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, bất ngờ phát hiện phòng trọ này đã có người ở.
Trong khi nhóm sinh viên đã đặt cọc tiền thuê nhà cho một đối tượng tự xưng là chủ phòng trọ.
Khi hỏi rõ mới biết, nhóm sinh viên đã xem quảng cáo cho thuê phòng trọ trên mạng.
Mà không tìm hiểu kỹ thông tin.
Thực ra đối tượng đứng ra cho thuê phòng trọ chỉ là người thuê phòng tại đây và hiện đã bỏ đi.
Bất ngờ bị lừa đảo, nhóm sinh viên gồm 30 người đã đến cơ quan công an trình báo.
Tổng số tiền lừa đảo của đối tượng là gần 100 triệu đồng.
thực ra đối tượng đứng ra cho thuê phòng trọ chỉ là người thuê phòng tại đây và hiện đã bỏ đi
thực ra đối tượng đứng ra cho thuê phòng trọ chỉ là người thuê phòng tại đây và hiện đã bỏ đi
Thị Mộng ở phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên. Sau khi nhận được tin báo phòng cháy chữa cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Tĩnh đã điều 3 xe chữa cháy và hơn 30 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường phối hợp với công an thành phố Long Xuyên triển khai lực lượng khống chế đám cháy.
Do căn nhà bị cháy chứa nhiều vật dụng dễ cháy nên gây không ít khó khăn cho lực lượng chữa cháy.
Sau khoảng 30 phút đám cháy được dập tắt, vụ cháy đã gây nhiều thiệt hại.
Tài sản có giá trị, rất may là không có thương vong về người.
Đến với những nội dung khác, thời gian vừa qua đã xảy ra hiện tượng một số doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Hoặc là bán hàng với số lượng hạn chế, tạo ra ảnh hưởng nhất định đến tâm lý đời sống sinh hoạt của người dân.
Cũng như là nhu cầu sản xuất kinh doanh của các tổ chức doanh nghiệp.
Trước tình trạng trên, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên vừa ký và ban hành chỉ thị số 09.
Về việc tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên đề nghị lực lượng quản lý thị trường thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Kịp thời ngăn chặn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi đầu cơ găm hàng, buôn lậu xăng dầu qua biên giới.
và các hành vi vi phạm khác trong kinh doanh xăng dầu.
Riêng đối với trường hợp cửa hàng bán lẻ xăng dầu tạm ngưng hoạt động, Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu lực lượng quản lý thị trường.
Các tỉnh thành phố chủ trì phối hợp với Sở Công Thương kiểm tra làm rõ nguyên nhân, lý do tạm ngưng, kiên quyết xử lý nghiêm khắc theo quy định.
Bộ trưởng cũng lưu ý lực lượng kiến nghị thu hồi giấy phép nếu vi phạm, dù là bất kể thương nhân ở loại hình nào.
Thưa quý vị, những ngày qua, tại khu vực cầu Hồng Ngự, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, xuất hiện tình trạng các em nhỏ tụ tập nhảy cầu tắm sông khiến cho người dân lo lắng.
Hằng ngày cứ vào khoảng 16 đến 17 giờ là khu vực này xuất hiện nhiều em nhỏ tắm sông.
Thay vì tắm bình thường dưới sông, thì các em lại thích cảm giác mạnh, leo lên thành cầu và trụ chống va của cầu Hồng Ngự nhảy xuống.
Do khu vực này có nhiều phương tiện thủy thường xuyên qua lại, chỉ cần một phút lơ là bất cẩn có thể dẫn đến tai nạn.
Thiết nghĩ ngành chức năng thành phố sớm vào cuộc ngăn chặn, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở đối với các em.
Riêng đối với các bậc phụ huynh, cần thực hiện tốt việc quản lý giáo dục con em mình, không nên để các em tiếp tục thực hiện hành vi trên, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Đến chiều nay 6 tháng 11, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố.
Tiếp tục phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân vụ ô tô cháy nổ trong rừng tràm khiến tài xế tử vong.
Nạn nhân được xác định là tài xế Nguyễn Văn Phú, sinh năm 1984, xã Trung Lập Hạ, huyện Củ Chi, đến công ty đón lãnh đạo và nhân viên theo lịch công tác.
Đến khoảng 13 giờ 45 phút cùng ngày, tài xế Phú đi đổ xăng rồi lái xe về nhà ở ấp Trạng Lắm.
Đến khoảng 14 giờ, anh Phú lái xe ra khỏi nhà, đi được 100 mét và xảy ra vụ nổ ô tô, khiến chiếc xe bị hư hỏng hoàn toàn.
Còn tài xế tử vong.
Tại bệnh viện do bỏng nặng. Hiện trường đã được lực lượng chức năng phong tỏa để phục vụ công tác điều tra xác định nguyên nhân.
Trưa ngày 6 tháng 11, xưởng sản xuất nội thất gỗ nằm trên đường Nguyễn Xiển, phường Trường Thạnh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ bốc cháy lớn kèm theo nhiều tiếng nổ, khói đen cuồn cuộn bốc lên cao khiến khu dân cư náo loạn. Trưa.
Ngày 6 tháng 11, xưởng sản xuất nội thất gỗ nằm trên đường Nguyễn Xiển, phường Trường Thạnh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy lớn kèm theo nhiều tiếng nổ, khói đen cuồn cuộn bốc.
sau đó những cột khói bắt đầu bốc lên phát hiện cháy nhiều người đã tìm cách chạp lửa nhưng bất thành
nhận được tin báo lực lượng phòng cháy chữa cháy dành cho lực lượng phòng cháy chữa cháy dành cho lực lượng phòng cháy chữa cháy
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Thủ Đức điều 7 xe chữa cháy đến hiện trường cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến triển khai công tác cứu hỏa.
Đến 13 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế, rất may không có ai bị thương. Tuy nhiên, vụ cháy khiến nhiều tài sản bên trong xưởng nội thất bị thiêu rụi.
Qua một tháng thực hiện đợt cao điểm truy bắt, vận động đầu thú và thanh loại đối tượng truy nã, lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã tuyên truyền, vận động và cảm hóa nhiều đối tượng trốn truy nã ra đầu thú, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Mục tiêu của kế hoạch đặt ra lần này là thực hiện quyết liệt đồng bộ có hiệu quả các biện pháp xác minh truy bắt, vận động đầu thú và thanh loại đối tượng truy nã.
Nhất là số đối tượng truy nã nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm, số đối tượng trốn lâu năm, đảm bảo chỉ tiêu đề ra.
Trên cơ sở đó, công an các đơn vị địa phương đã tiến hành rà soát lập kế hoạch, đảm bảo thực hiện đúng theo quy định của pháp luật trong quá trình truy bắt.
Điển hình ngày 6 tháng 10, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, tổ công tác của Công an tỉnh Đồng Tháp đã khẩn trương sang Vương quốc Campuchia.
Phối hợp ty công an tỉnh Prey Veng và ty công an tỉnh Kandan đề nghị phía bạn hỗ trợ xác minh truy tìm, bắt giữ đối tượng truy nã Thượng Phú Đức.
Sinh năm 1992, ngụ ấp Long Phú A, xã Phú Thành A, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp, can tội mua bán trái phép chất ma túy, án phạt 2 năm 6 tháng tù giam.
Được biết vào tháng 4, trong thời gian tại ngoại chờ thi hành án phạt tù, bị can Thượng Phú Đức bỏ trốn và vượt biên trái phép bằng đường mòn sang Campuchia. Cái khó khăn khi mà bắt.
Đối tượng Thượng Phú Đức đó là Đức có một cái người em.
Sinh đôi, hai anh em là giống nhau, cho nên là cái việc bắt giữ đối tượng nếu chúng ta làm không khéo thì sẽ bắt nhầm người.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp, tính đến ngày 31 tháng 10, lực lượng chức năng công an toàn tỉnh đã truy bắt vận động đầu thú được 10 đối tượng truy nã.
Trong đó công an các đơn vị địa phương đã quan tâm chỉ đạo quyết liệt, thực hiện kế hoạch đạt hiệu quả như phòng an ninh đối ngoại, phòng cảnh sát hình sự.
Phòng thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an huyện Tháp 10, công an huyện Lấp Vò, công an huyện Tam Nông.
Song song với công tác truy bắt đối tượng truy nã, lực lượng công an các cấp còn tăng cường công tác tuyên truyền, vận động gia đình khuyên nhủ đối tượng ra đầu thú.
Cuối tháng 10, qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tháp 10 đã vận động cảm hóa đối tượng truy nã Đỗ Thanh Hiếu, ngụ xã Mỹ Đông, huyện Tháp 10 ra đầu thú.
Theo kết quả điều tra vào ngày 5 tháng 7, Hiếu đột nhập vào nhà người dân tại ấp 1 xã Láng Biển, huyện Tháp 10, lấy trộm một điện thoại di động.
Trong thời gian cho gia đình bảo lãnh để điều tra xử lý, Hiếu bỏ trốn khỏi địa phương đến tỉnh Long An lẫn trốn.
Các cái đối tượng truy nã cũng còn nhiều đang lẫn trốn, do đó đối với quần chúng nhân dân không nên chứa chấp các đối tượng truy nã mà phải mạnh dạn trình báo với các cái cơ quan nơi gần nhất để truy bắt.
Đối tượng truy nã, gia đình có con em là đối tượng truy nã nên vận động các cái đối tượng sớm ra đầu thú để được hưởng cái chính sách khoan hồng của Đảng và nhà nước.
Hiện công an toàn tỉnh tiếp tục tập trung lực lượng để truy bắt vận động các đối tượng truy nã theo chi tiêu của Bộ Công an đặt ra.
Trong đó tỷ lệ 100% truy bắt vận động đối tượng truy nã mới phát sinh và 50% số đối tượng truy nã cũ.
Vì vậy, lực lượng công an rất cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội trong việc truy bắt vận động đối tượng truy nã ra đầu thú.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.